Thưa quý vị, sau chuỗi ngày nắng nóng đỉnh điểm thì tại Bắc Bộ trong ngày hôm qua đã xuất hiện mưa ở nhiều nơi và thời tiết cũng đã dễ chịu hơn rất nhiều rồi.
Vậy thì không biết diễn biến thời tiết này thì có tiếp tục duy trì trong ngày hôm nay và cũng như là một vài ngày tới không hả chị Trang?
Dạ vâng, thưa chị Thu Trang.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội cũng như là phía Bắc ngày hôm nay thì vẫn tiếp tục duy trì ở mức nhiệt là từ 34 đến 35 độ C và trời thì nhiều mây.
Thời tiết dịu mát nhưng cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ nguy hiểm như là sấm sét và gió giật mạnh do vẫn sẽ xuất hiện những cơn mưa nặng hạt hơn vào buổi chiều.
Vì vậy thì quý vị cần hết sức lưu ý, đặc biệt là ở vùng núi Trung Du Bắc Bộ, cảnh báo sạt lở đất, lũ quét có thể xảy ra.
Vâng ạ, sạt lở đất thì thường xảy ra rất nhanh, tàn phá mạnh, nếu xảy ra vào ban đêm thì lại càng khó phòng tránh hơn.
Vì vậy mà khi quý vị thấy nơi mình sinh sống có mưa to tầm 1 giờ đồng hồ thì hãy quan sát các dấu hiệu của sạt lở đất như là tường nhà bị nghiêng, hay là nghe thấy tiếng đất đá nứt vỡ, hay là nghe thấy tiếng cành cây gãy đổ thì cũng hãy nhanh chóng tìm cho mình một nơi tránh trú an toàn.
Vâng, và miền Bắc thì là như vậy, còn ở miền Trung nắng nóng thì vẫn duy trì với nền nhiệt độ phổ biến là từ 36 đến 39 độ C và riêng Đà Nẵng và Hội An là 40 độ C.
Thời gian nóng sẽ kéo dài từ 10 giờ đến 18 giờ, cùng độ ẩm thấp là từ.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật thông tin dự báo thời tiết tới quý vị trong phần sau của chương trình.